Theo báo cáo của một công ty bảo hiểm ở London, Anh công bố, năm 2020, ngành bảo hiểm toàn cầu sẽ chịu tổn thất khoảng 203 tỷ đô la Mỹ do tác động của dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Công ty bảo hiểm Lloyd's of London ước tính khoản tiền sẽ phải chi cho các hồ sơ bảo hiểm với công ty trên toàn cầu từ 3 đến 4,3 tỷ đô la Mỹ do những tác động trên diện rộng của đại dịch.
Mức dự tính này gần tương đương với khoản tiền 4,7 tỷ đô la mà hãng chi trả cho các hồ sơ bảo hiểm do tác động của vụ khủng bố 11 tháng 9 và khoảng 4,8 tỷ đô la tổng các khoản chi trả bảo hiểm sau các cơn bão lớn vào năm 2017.
Thiệt hại có thể tăng hơn nữa nếu các biện pháp phong tỏa tiếp tục được kéo dài sang quý tiếp theo.
Không giống như những sự kiện khác, đại dịch COVID-19 còn khiến cho các danh mục đầu tư của ngành bảo hiểm giảm khoảng 96 tỷ đô la.
Nâng tổng số thiệt hại ước tính mà ngành này phải gánh.
Chịu lên mức 203 tỷ đô la.